Quý vị đang theo dõi tin tức nóng nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, sau hàng loạt thông tin trái chiều, thông tin giả rằng ông Lê Tùng Vân bị khởi tố 3 tội danh.
Thế nhưng mới đây, tại buổi họp báo, Đại tá Văn Công Minh, Phó Giám đốc Công an tỉnh Long An cho biết.
Hiện nay, cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra, củng cố chứng cứ để đưa ra kết luận điều tra sai phạm.
Tại tỉnh thất Bồng Lai và nhấn mạnh đến thời điểm này chưa khởi tố thêm tội danh nào đối với ông Lê Tùng Vân.
Cụ thể, chiều ngày 14 tháng 1, tại buổi họp báo thông tin về tình hình thực hiện kế hoạch kinh tế xã hội năm 2022.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2022, Đại tá Văn Công Minh, Phó Giám đốc Công an tỉnh Long An cho biết.
Hiện nay, cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra, củng cố chứng cứ để đưa ra kết luận điều tra sai phạm tại tỉnh thất Bồng Lai.
Liên quan đến vụ án này, gần đây trên mạng xã hội.
Xuất hiện nhiều thông tin chưa được kiểm chứng, gây hoang mang dư luận.
Theo Đại tá Văn Công Minh, trong quá trình điều tra, cơ quan công an đã rất mong muốn có thông tin để cung cấp cho báo chí và bạn đọc.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra luôn phối hợp với viện kiểm sát, tòa án để đảm bảo quy trình chặt chẽ.
Sau khi có kết luận, chúng tôi mới chính thức cung cấp thông tin được cho báo chí, Đại tá Minh nói.
Đại tá Văn Công Minh cho hay, thời gian gần đây, Công an tỉnh Long An nhận được rất nhiều đơn.
Thư của các tổ chức.
Cá nhân liên quan đến những sai phạm ở hộ của bà Cao Thị Cúc, 62 tuổi.
Ngụ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, nơi tự xưng là tỉnh thất Bồng Lai hay Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Những phản ánh chủ yếu xoay quanh các hành vi có dấu hiệu trục lợi hình thức tù tại gia, nuôi trẻ mồ côi.
Cơ nhở để kêu gọi từ thiện, trục lợi từ thiện và lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của tổ chức cá nhân loạn luân.
Căn cứ tài liệu thu thập được phản ánh về hành vi sai phạm của các đối tượng tạm trú, sinh sống tại hộ bà Cao Thị Cúc.
Ngày 3 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của tổ chức, cá nhân theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Ngày 4 tháng 1, nhận được tin báo của nhân dân về việc các đối tượng nhận tiền quyên góp từ thiện có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an Đức Hòa đã tổ chức bắt quả tang và khám xét tại hộ bà Cao Thị Cúc, làm việc với một số trường hợp sinh sống tại đây để làm rõ các hành vi sai phạm có liên quan.
Đại tá Văn Công Minh cho biết, ngày 5 tháng 1 vừa qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã khởi tố đối với 4 bị can tại tỉnh thất Bồng Lai.
Gồm có Lê Tùng Vân, sinh năm 1932, Lê Thanh Hoàng Nguyên, sinh năm 1990, Lê Thanh Nhất Nguyên, sinh năm 1990.
Và Lê Thanh Trùng Dương, sinh năm 1995, cùng địa chỉ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ, vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức, cá nhân.
Đồng thời ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ba bị can gồm có Lê Thanh Hoàng Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên và Lê Thanh Trùng Dương.
Riêng bị can Lê Tùng Vân bị áp dụng biện pháp ngăn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Tất cả các quyết định đều được Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa phê chuẩn.
Cơ quan chức năng tỉnh Long An đang tiếp tục điều tra, xác minh, củng cố hồ sơ, chứng cứ.
Chứng minh hành vi vi phạm pháp luật của các bị can để xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật.
Như tin đã đưa, thời gian qua các cơ quan của tỉnh nhận được rất nhiều đơn tố cáo của tổ chức cá nhân.
Về hành vi sai phạm của một số trường hợp sinh sống tại hộ của bà Cao Thị Cúc.
Sinh năm 1960, ngụ ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Nơi tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai, hiện là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Ngày 3 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Theo quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, bổ sung sửa đổi năm 2014.
Ngày 4 tháng 1 năm 2022, nhận được tin báo của nhân dân về việc các đối tượng nhận tiền đóng góp từ thiện.
Có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa bắt quả tang và tổ chức khám xét tại hộ bà Cao Thị Cúc.
Làm việc với một số trường hợp sinh sống tại đây để xác định sai phạm hoạt động của các đối tượng có liên quan.
Đến ngày 5 tháng 1, thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã khởi tố đối với bốn bị can.
Bắt tạm giam 3 trên 4 bị can trên.
Riêng đối với ông Lê Tùng Vân, bị áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Phó Giám đốc Công an tỉnh Long An thông tin những vấn đề liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai.
Hay có tên khác là Thiền Am bên bờ vũ trụ, hiện đang được điều tra xác minh làm rõ.
Hiện tại Công an tỉnh Long An hay Công an huyện Đức Hòa chưa khởi tố thêm tội danh đối với ông Lê Tùng Vân.
Và những người có liên quan.
Như vậy, ba tội danh được nhiều báo chí đăng tải là chưa chính xác.
Hiện tại, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Theo quy định tại Điều 331 Bộ luật năm 2015, bổ sung sửa đổi năm 2017.
Những tội danh khác đang được điều tra làm rõ.
Phát hiện sổ ghi chu kỳ kinh nguyệt khi khám xét tại tỉnh thất Bồng Lai.
Như Soha đăng tải bài viết.
Phát hiện sổ ghi chu kỳ kinh nguyệt khi khám xét tỉnh thất Bồng Lai ngày 14 tháng 1 cho biết.
Những ngày qua, mạng xã hội xôn xao hình ảnh cuốn sổ ghi chép được cho là sổ thị tẩm.
Của ông Lê Tùng Vân tại tỉnh thất Bồng Lai.
Nhiều người đồn thổi rằng cuốn sổ này ghi chép cụ thể lịch gặp gỡ thân mật với từng người phụ nữ.
Mới đây, Công an huyện Đức Hòa đã trả lời trên báo Dân Trí.
Khẳng định không hề có cuốn sổ tay tình ái như cộng đồng mạng đang đồn thổi.
Trong quá trình thu giữ nhiều tài liệu liên quan đến sai phạm tại đây.
Lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ một cuốn sổ ghi lại chu kỳ kinh nguyệt.
Của những phụ nữ đang sinh sống tại đây.
Trước đó ngày 4 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an Đức Hòa đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với nhóm người tại tỉnh thất Bồng Lai, Thiền A bên bờ vũ trụ.
Gồm có ông Lê Tùng Vân, Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương và Lê Thanh Hoàng Nguyên.
Để điều tra về một số hành vi phạm pháp.
Trong đó bị can Lê Tùng Vân được tại ngoại, ba người còn lại bị tạm giam.
Chia sẻ thêm với nguồn tin nói trên, cơ quan cảnh sát điều tra đang xem xét khởi tố thêm tội danh.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Riêng tội danh loạn luân, cơ quan này nhận định đây là vấn đề phức tạp, khó xác định.
Hành vi phạm pháp của ông Lê Tùng Vân, hiện vụ việc vẫn đang trong quá trình điều tra và làm rõ.
Cục Trẻ em đề nghị không chia sẻ thông tin về trẻ nhỏ vụ Tỉnh thất Bồng Lai.
Trước những thông tin đăng tải về các em nhỏ sống tại tỉnh thất Bồng Lai.
Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và luật sư đề nghị cộng đồng xã hội.
Ngừng chia sẻ hình ảnh, thông tin trẻ em trong vụ Tỉnh thất Bồng Lai, tránh vi phạm pháp luật.
Bà Nguyễn Thị Nga, Phó Cục trưởng Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Trên mạng xã hội những ngày gần đây, nhiều người đăng tải chia sẻ các thông tin.
Hình ảnh, tên tuổi của các em nhỏ tại tỉnh thất Bồng Lai.
Không dừng lại, nhiều tài khoản mạng xã hội còn lan truyền một bản giám định ADN.
Khẳng định ông Lê Tùng Vân, 90 tuổi, ngụ Long An là cha của các bé.
Theo bà Nga, những hành vi trên là vi phạm khoảng 11 điều 6 luật trẻ em.
Công bố tiết lộ thông tin về đời sống riêng tư, bí mật cá nhân của trẻ em.
Mà không được sự đồng ý của trẻ em từ 7 tuổi trở lên và của cha, mẹ, người giám hộ của trẻ em.
Bên cạnh đó, điều 21 Luật Trẻ em cũng nêu rõ, trẻ em có quyền bất khả xâm phạm.
Về đời sống riêng tư.
Bí mật cá nhân và bí mật gia đình vì lợi ích tốt nhất của trẻ em.
Đề nghị cộng đồng xã hội hãy giữ bí mật riêng tư cho các trẻ em trong vụ Tịnh thất Bồng Lai.
Bà Nga nhấn mạnh.
Theo bà Nga, việc cần làm ngay là gỡ bỏ, ngừng chia sẻ thông tin chi tiết về hình ảnh.
Tên, tuổi của các bé và mẹ ruột tại tỉnh thất Bồng Lai.
Vì đây là những hình ảnh vi phạm điều 31 Nghị định 130 năm 2021.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bảo trợ, trợ giúp xã hội và trẻ em.
Việc chia sẻ rộng rãi khuôn mặt, thông tin đời tư sẽ khiến các em bị tổn thương.
Ảnh hưởng đến tâm lý, nhất là khi các em lớn lên.
Khi đi học, những em nhỏ trong vụ Tỉnh thất Bồng Lai sẽ bị bạn bè kỳ thị, xa lánh, trêu chọc, v v.
Điều đó khiến các em xấu hổ, tủi thân và có thể bỏ học.
Điều này rất có thể trở thành sự thật.
Trẻ em không có lỗi, vì vậy hy vọng quý vị hãy thận trọng khi đăng tải các nội dung trên.
Hãy để các em được bình yên, sống như những đứa trẻ bình thường khác.